Trên thế giới hiện có khoảng 2 tỷ người nhiễm virus viêm gan B.
Riêng tại Việt Nam có khoảng 20 triệu người nhiễm virus viêm gan B và C.
Đây là hai virus chính gây tổn thương thành xơ gan và ung thư gan.
Tuy nhiên, hy vọng mới cho nhiều bệnh nhân bị nhiễm virus viêm gan C.
Khi mà phác đồ điều trị mới được áp dụng tại Việt Nam đã điều trị khỏi 90% bệnh nhân mắc virus này.
Phóng sự nhân ngày thế giới phòng chống viêm gan 28 tháng 3.
Anh Hoàng Ngọc Quân được phát hiện nhiễm virus viêm gan C.
Khi đang điều trị căn bệnh nhiễm khuẩn tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Trước đó, anh không hề biết mình mang trong người virus này vì không có biểu hiện triệu chứng gì bên ngoài. Chỉ có mới đây cũng điều trị ở trên tầng 4.
Thì là gây sốt thì nó vì cái sùi cái van tim này. Thì đi xét nghiệm thì mới biết là viêm gan C chứ còn chưa đi xét nghiệm bao giờ. Khi được phát hiện sớm.
Như bệnh nhân này, căn bệnh viêm gan virus C của anh có hy vọng được điều trị khỏi lên tới 90%.
Với phác đồ điều trị ngoại trú mới.
Còn đây là bệnh nhân đang được điều trị suy thận nhân tạo.
Nhưng bị mắc virus viêm gan C do nhiễm chéo trong lúc chạy thận.
Nếu như trước đây, bệnh nhân bị suy thận không được dùng thuốc điều trị.
Thì hiện nay hy vọng điều trị khỏi cũng lên tới 80%. Tôi mới vào chạy thận được 3 tháng thì vừa rồi.
Mỗi năm, Bệnh viện Nhiệt đới tiếp nhận và điều trị 2.500 bệnh nhân viêm gan C.
Quản lý ngoại trú 7 bệnh nhân viêm gan B.
Với phác đồ mới điều trị viêm gan C được áp dụng tại đây.
Đều rút ngắn thời gian điều trị từ 3 đến 6 tháng.
Đã mang lại nhiều hy vọng điều trị khỏi hoàn toàn cho bệnh nhân nhiễm virus viêm gan C.
Chúng ta phải điều trị khi mà nó chưa bị xơ gan.
Thì chúng ta mới giữ được cái lá gan khỏe mạnh.
Để chúng ta mới đảm bảo được cái cuộc sống khỏe mạnh. Thế thì với hiện nay thì.
Với viêm gan C là các cái phác đồ điều trị thì tỷ lệ thành công đã rất cao rồi, cỡ 97 98%. Thế và.
Cái chi phí điều trị thì với những thuốc gốc của Mỹ thì nó vô cùng đắt.
Tuy nhiên là những cái thuốc generic thì hiện giờ nó ở mức độ giá cả cũng chấp nhận được đối với đa số nhân dân. Còn.
Với viêm gan B thì hiện nay mặc dù là chưa điều trị được khỏi hoàn toàn.
Nhưng mà cũng có những tiến bộ rất là lớn trong nhiều năm qua.
Bệnh viêm gan đã được Tổ chức Y tế Thế giới WHO gọi với cái tên là kẻ giết người thầm lặng.
Do bệnh thường không có triệu chứng rõ ràng.
Ở nước ta, tỷ lệ người mắc bệnh viêm gan rất cao với số người mắc vào khoảng 20 triệu người.
Trong đó chủ yếu là viêm gan virus B và C.
Mỗi năm, nước ta có khoảng 2,2 vạn người chết vì bệnh ung thư gan.
Thế giới nhận định rằng đây là hai cái loại virus.
Giết người thầm lặng, người ta đã mệnh danh đây là kẻ giết người thầm lặng vì nó không có bệnh gì cả.
Với mỗi năm như thế, hai loại virus này có thể giết chết khoảng trên 1,4 triệu người.
Như thế là trong một ngày giết chết hơn 1.000 người trên toàn thế giới.
Nhưng mà người nhiễm bệnh lại vẫn không biết, mình vẫn khỏe mạnh, vẫn đi lao động sinh hoạt bình thường.
Đối với viêm gan C, hiện nay đã có phác đồ điều trị khỏi bệnh nhưng lại chưa có vaccine phòng bệnh.
Vì vậy các chuyên gia khuyến cáo người dân nên khám sức khỏe định kỳ để phát hiện sớm, phòng tránh biến chứng.
Đối với viêm gan B hiện nay, biện pháp phòng bệnh hữu hiệu nhất là tiêm vaccine.
Còn đối với những bệnh nhân đã bị nhiễm virus viêm gan B thì cần được phát hiện sớm và điều trị, tránh lây lan trong cộng đồng.